Khi vụ mùa kết thúc cũng là lúc bà con người Paco tại vùng núi phía Tây Quảng Trị lại tất bật chuẩn bị cho lễ mừng lúa mới hay còn gọi là Tết Aza.
Đây là lễ Tết rất quan trọng và không thể thiếu trong đời sống văn hóa của đồng bào người Paco.
Và đặc biệt hơn khi trong xuân mới Đinh Dậu này, lễ mừng lúa mới của đồng bào dân bản ở huyện Đắk Rông lại trùng với Tết Nguyên đán của dân tộc.
Xuân vì thế mà đến với mọi người, mọi nhà cũng ấm cúng hơn và đáng nhớ hơn rất nhiều.
Ở xã Bung, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, người Paco tất bật tổ chức lễ mừng lúa mới để cảm ơn trời đất và các thần linh đã cho một mùa vụ bội thu.
Người Paco rất coi trọng các lễ cúng mùa vụ, họ tin vào các thần linh huyền bí mà họ gọi là giàng.
Họ thờ thần lúa. Thần lúa được coi là vị thần quan trọng nhất vì thần lúa mang lại ấm no hạnh phúc cho dân tộc họ.
Bất cứ con cái đi làm ăn xa nhưng mà khi đến nhà phải về.
Về cái thứ nhất.
Là cái trường họ đó là xem lại cái cách làm ăn trong một năm.
Thì họ làm ăn phát đạt cái gì, chưa được cái gì.
Đây là cái thứ nhất.
Cái thứ hai mà riêng cái truyền thống này thì chỉ có giờ già của đồng bào Paco mình thì họ mới về đầy đủ, họ tụ tập đầy đủ.
Thì cái lúc đó mà mình mới gặp mặt đầy đủ.
Đồng thời là uống rượu rồi là trò chuyện trong một năm và bàn phương hướng kế hoạch cho năm tới chúng ta làm ăn phát đạt hơn.
Tết mừng cơ.
Mới của người Paco ở Quảng Trị là một phong tục tập quán có từ xa xưa.
Thường được tổ chức sau khi mùa vụ đã vãn, tùy thuộc vào thời gian gặt lúa mà ở mỗi dòng họ tổ chức vào từng thời điểm khác nhau.
Theo quan niệm của người Paco, thời gian tốt nhất để cúng lúa mới, cúng thần linh là vào buổi sáng, vì lúc đó khí trời tốt nhất trong ngày.
Thời gian qua, được sự quan tâm rất lớn của Đảng, Nhà nước, bà con có nhiều thay đổi.
Hôm nay thì bà con cũng động viên nhau cách làm ăn, rồi thực hiện tốt cái chủ trương Đảng, Nhà nước để nhằm xóa đói giảm nghèo một cách bền.
Lễ cúng Tết lúa mới mang ý nghĩa để người Paco cầu cho mùa màng tiếp theo luôn tốt tươi.
Mưa thuận gió hòa, nhà nhà người người trong thôn bản đều dồi dào sức khỏe.
trong bữa cơm mới đầm ấm xung vầy sau những lời chúc sức khỏe những tiếng cười giòn tan là những câu chuyện về quá khứ đã qua
Những tiếng cười giòn tan là những câu chuyện về quá khứ đã qua.
Những lời nhắn nhủ, răn dạy của trường họ và của bố mẹ dành cho con cháu mình.